Liên quan đến vụ cháy nhà dân đã khiến cho hai mẹ con tử vong tại phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc.
Vào tối ngày 2 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Trần Văn Nam, sinh năm 1983, chú thành phố Châu Đốc về hành vi giết người.
Vụ cháy xảy ra vào lúc 2 giờ 30 phút sáng ngày 2 tháng 11, thời điểm xảy ra cháy trong nhà có ông Lâm Tuyền Dân.
Sinh năm 1958, sinh sống cùng với cháu tên là Thái Cẩm Châu, sinh năm 1984 và Thái Bảo Trân.
Sinh năm 2015, là con ruột của Châu. Ông Dân được lực lượng phòng cháy chữa cháy phá cửa cứu sống kịp thời.
Hai người còn lại đã tử vong. Nghi vấn đây là một vụ án giết người. Cơ quan công an đã tổ chức điều tra.
Truy xét và xác định nghi phạm là Trần Văn Nam. Nam khai nhận chung sống với chị Châu từ đầu năm hai nghìn.
Nhưng thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Châu không chung sống với Nam nữa. Vào ngày 2 tháng 11, sau khi uống hết 1,5 lít rượu, nhớ lại việc chị Châu.
Có quan hệ tình cảm với người đàn ông khác, đối tượng đã phóng hỏa sát hại.